Triển lãm mỹ thuật Đông Dương và nghệ thuật ứng dụng tại Hà Nội nửa đầu thế kỷ 20 vừa được khai mạc tại Bảo tàng Hà Nội.
Đây là sự kiện trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Trên 200 tư liệu hiện vật được trưng bày đã đưa đến cho công chúng cái nhìn toàn cảnh về giai đoạn vàng son nửa đầu thế kỷ 20 của mỹ thuật Việt Nam.
Đây là giai đoạn chuyển mình từ nền mỹ thuật dân gian truyền thống sang nền mỹ thuật hiện đại, tiếp thu những thành tựu của mỹ thuật phương Tây.
Một trong những dấu ấn quan trọng nhất của mỹ thuật Việt Nam thời kỳ này là sự kết hợp nhuần nhuyễn của hội họa, điêu khắc, kiến trúc và nghệ thuật ứng dụng.
Đây là triển lãm đầu tiên tại Việt Nam về tranh, sử dụng công nghệ 3D mapping và các công nghệ đa phương tiện, kết hợp âm thanh, ánh sáng đặc biệt, tái hiện một không gian của nghệ thuật đặc biệt.
Theo ban tổ chức, những tranh được trình chiếu tại triển lãm có nguồn từ Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, một số nhà sưu tập uy tín trong nước và bạn bè họa sĩ Bùi Xuân Phái.
Trong cái cuộc đời về sưu tập của tôi, cái chính là do mình đam mê, thì chủ yếu là sưu tập về Bùi Xuân Phái.
Thời kỳ cuối năm 80 và đầu năm 90 thì lúc bấy giờ giá tranh đã cao rồi. Và tôi phải sưu tập từ ông Tô Ninh, sưu tập từ Việt Chiến, sưu tập của ông Nguyễn Bá Đạo và sưu tập của ông Phạm Kỳ.
Và lúc bấy giờ là tôi phải trả giá rồi, phải trả tiền chứ không phải là không.
Ngoài việc giới thiệu các tác phẩm của Bùi Xuân Phái.
Triển lãm còn dành một không gian trải nghiệm, ứng dụng công nghệ AI trong nhận diện hình ảnh, giúp khách tham quan được tương tác với các tác phẩm.
Triển lãm kéo dài đến hết ngày 25 tháng 10.